Về việc phát hiện cháu bé tại tỉnh Đắk Lắk nghi nhiễm viêm não mô cầu.
Sau khi tiến hành các xét nghiệm thì vào chiều nay 11 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã có kết luận chính thức.
Cháu bé 5 tuổi nhập viện vào ngày 8 tháng 3 đã bị nhiễm virus não mô cầu và đây là trường hợp đầu tiên tại tỉnh Đắk Lắk.
Cháu Lý Anh Phước 5 tháng tuổi, trú tại xã Cư San, huyện Mờ Đrắc, Đắk Lắc.
Cháu được đưa vào khoa hồi sức cấp cứu nhi, nhi sơ sinh Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk vào ngày 8 tháng 3.
Trong tình trạng sốt ly bì, toàn thân xuất hiện nhiều vết tử ban, có hiện tượng co giật, phổi bị tổn thương và khó thở.
Sau gần 3 ngày điều trị, theo dõi và lấy mẫu tử ban, dịch ngoáy họng của cháu gửi cho Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên xét nghiệm.
Thì đến chiều ngày 11 tháng 3 đã có kết quả xác định cháu Phước đã bị dương tính virus não mô cầu. Ở Đắk Lắk ấy, thì ca bệnh này, ca bệnh viêm não do não mô cầu đấy, này là ca bệnh đầu.